Những ngày đầu năm, khu di tích đền Ông Hoàng Mười ở huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An luôn đông nghẹt du khách thập phương về làm lễ.
Trên các bàn thờ, từ tiền lẻ đến tiền chẵn, với đủ loại mệnh giá được dâng lễ.
Mới đây, nhiều cơ quan báo chí đã lên tiếng phản ánh về nghi vấn cán bộ ban quản lý đền ông Hoàng Mười biển thủ tiền công đức.
Trước thông tin trên, ngày 29 tháng 2, lãnh đạo huyện Hưng Nguyên, Nghệ An đã đề nghị công an vào cuộc xác minh.
Đồng thời yêu cầu ban quản lý đền Hoàng Mười báo cáo sự việc.
Trước đó, dư luận đã và đang xôn xao về một số cán bộ trực tại đền Hoàng Mười, xã Hưng Thịnh, huyện Hưng Nguyên.
Nghi vấn có dấu hiệu lấy tiền công đức của đền.
Cụ thể, theo đoạn video phản ánh, một người làm việc tại đền có nhiệm vụ lấy tiền mà du khách để trên các bàn thờ trong đền.
Rồi bỏ vào trong các kết sắt công đức.
Tuy nhiên, một người đã lấy tiền trên các bàn thờ rồi nhét vào vỏ hộp bánh quy đã bóc sẵn.
Sau đó, người này đã đưa về cất tại giường của cá nhân.
Ngay khi nhận tin, ông Nguyễn Hữu Hà, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Hưng Nguyên, Nghệ An cho biết.
Huyện này đã yêu cầu đơn vị chức năng vào cuộc kiểm tra.
Xác minh nội dung báo chí phản ánh nghi vấn cán bộ ban quản lý đền Hoàng Mười biển thủ tiền công đức.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Hưng Nguyên, dựa trên đoạn video đang khiến người dân phẫn nộ.
Nhóm người này là cán bộ trực tại ban quản lý đền.
Tuy nhiên, đây có thực sự là nhân viên tại đền hay không thì phải kiểm tra lại mới biết chính xác.
Do vậy, để có thông tin khách quan và thông tin chính thức trả lời cơ quan báo chí.
Lãnh đạo huyện Hưng Nguyên đã đề nghị công an huyện vào cuộc xác minh làm rõ sự việc.
Đến nay, huyện đã chỉ đạo và giao ban quản lý đền báo cáo lại vụ việc để trả lời báo chí.
Đồng thời, giao cho công an kiểm tra xem có tồn tại các vấn đề nêu trên hay không.
Nếu không có vấn đề thì cũng để trả lời báo chí, còn nếu có vấn đề thì sẽ nghiêm khắc chấn chỉnh và xử lý.
Được biết, vì lượng du khách về đền ngày càng đông, thế nên khoản tiền công đức dâng lên các bàn thờ không hề ít.
Chỉ trong một buổi sáng, đã nhiều lần cán bộ ban quản lý khu di tích đã đi sắp xếp và thu gom.
Thế nhưng điều khó hiểu là tại thời điểm đó, sau khi thu gom, thay vì đưa ngay vào hòm công đức.
Thì hầu như cán bộ ban quản lý lại mang đi cất ở phía sau ban thờ.
Chỉ có một lượng ít tiền lẻ được cầm bỏ vào trong hòm công đức sau đó.
Trong căn phòng bảo vệ, luôn có sẵn một vài vỏ hộp bánh được bóc khéo léo một phía.
Tưởng chừng là thứ bỏ đi, nhưng với nhân viên ban quản lý đền thì vỏ hộp bánh lại có một công dụng khác.
Chẳng ai nghĩ bên trong hộp bánh mà cán bộ ban quản lý đền cầm trên tay, thực chất đang nhét đầy tiền công đức.
Mặc dù đã quả quyết số tiền cất giấu trong hộp bánh sau đó đã được đưa vào hòm công đức.
Thế nhưng sau khi xem bằng chứng ghi lại cảnh tượng người này rảo bước đưa hộp bánh đã đúc đầy tiền về thẳng phòng bảo vệ.
Rồi cất cẩn thận trên đầu giường, thì lúc này mới chịu thừa nhận hành vi biển thủ tiền công đức của mình.
Với thủ đoạn tinh vi như vậy, ngoài sự việc bị phát hiện, tổng số tiền công đức mà nhóm người này lấy được của đền là bao nhiêu?
Thì chỉ họ mới là người biết rõ nhất.
Ngay cả khi trực tiếp tham gia cùng quá trình đút tiền vào hộp bánh.
Nhưng đến khi bị phát hiện, người này lại đổ lỗi hoàn toàn cho người còn lại.
Trong quá khứ, cách đây 10 năm, cũng tại đền ông Hoàng.
Một vụ tiêu cực biển thủ tiền công đức với số tiền cực lớn.
Đã bị cơ quan công an phát hiện.
Sau lần đó, số tiền công đức mỗi năm được ban quản lý thống kê.
Đã tăng gấp hàng trăm lần so với thời điểm trước.
Đại diện ban quản lý khu di tích khẳng định.
Hiện tại, việc quản lý tiền công đức tại đây đã được chặt chẽ hơn.
Dưới sự theo dõi của tổ giám sát với các thành viên thuộc nhiều ngành khác nhau.
Thế nhưng thực tế, đã đủ sự yên tâm hay chưa thì chưa dám khẳng định.
Bởi lẽ, tủ chứa tiền công đức chưa kiểm đếm dù đã được niêm phong.
Thế nhưng lại để trong căn phòng không hề có camera an ninh.
Qua ghi nhận, vào những ngày đầu năm, đền ông Hoàng Mười, huyện Hưng Nguyên, Nghệ An.
Là điểm đến của đông đảo người dân trong dịp đầu xuân.
Trong 4 ngày Tết, đền đã tiếp đón hơn 30.000 người dân và du khách thập phương.
Tới cầu sức khỏe, bình an và may mắn.
Đến ông Hoàng Mười tên chữ là Mỏ Hạc Linh Từ.
Nằm trên địa bàn xóm Xuân Am, xã Hưng Thịnh, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Thờ quan Hoàng Mười, người có công hộ quốc bảo dân, chở che cuộc sống cộng đồng.
Được nhân dân khắp mọi miền ngưỡng mộ và tôn kính.
Đền còn thờ các vị phúc thần như Lê Khôi, quận công Trịnh Trung, Song Đồng Ngọc Nữ.
Và hệ thống đạo mẫu tứ phủ mà người đứng đầu là Thánh mẫu Liễu Hạnh.
Đền ông Hoàng Mười ở xã Hưng Thịnh được Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An.
Xếp hạng di tích lịch sử văn hóa vào năm 2000.
Công nhận điểm du lịch văn hóa tâm linh vào năm 2018.
Đặc biệt năm 2019, lễ hội đền Ông Hoàng Mười được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia, công đức khi đi lễ chùa hay tới các cơ sở thờ tự.
Cơ sở tôn giáo tín ngưỡng là một thói quen từ xưa của người dân Việt.
Đây là một khoản đóng góp tự nguyện hay như người dân vẫn nói là tùy tâm.
Để ghi nhận tấm lòng của người dân và du khách thập phương.
Nhiều khu di tích đã bố trí công tác tiếp nhận công đức chú đáo, cẩn thận.
Theo cách sắp xếp riêng của mình.
Tuy nhiên, điều này đã khiến tình trạng quản lý tiền công đức.
Tại một số cơ sở tâm linh gặp các vấn đề bất cập.
Liên quan đến tình trạng thu tiền công đức tại các cơ sở thờ tự.
Tại đền Bà Chúa Kho, cả năm 2023, khu di tích đã thu được hơn 21,4 tỷ đồng.
Trong đó, đã chi hết 17,5 tỷ để tu sửa các hạng mục xuống cấp tại đền.
Và mua sắm đèn nhang, trả tiền công cho các thành viên làm nhiệm vụ.
Năm nay, để tiếp nhận tiền công đức.
Ban quản lý đã bố trí hơn 10 bàn ghi sổ tại nhiều nơi trong đền.
Còn tại đền Chợ Củi, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Hơn một tháng nay, ban quản lý khu di tích đã mở thêm tài khoản.
Tại ngân hàng để tiếp nhận công đức online.
Chỉ chưa đến 10 giây, du khách đã thực hiện xong thao tác.
Dù bằng hình thức nào, góp tiền công đức không chỉ là một thói quen tốt.
Để góp phần bảo tồn cho di tích mà với nhiều người.
Việc làm này cũng là để tích đức cho bản thân mình.
Tuy nhiên, trước đây, việc quản lý và sử dụng tiền công đức.
Gần như không được công khai minh bạch.
Chỉ đến khi thông tư 04 của Bộ Tài chính có hiệu lực.
Kể từ ngày 19 tháng 3 năm 2023, công tác này mới được điều chỉnh.
Bởi những quy định có tính pháp lý rõ ràng.
Theo đó, khi tiếp nhận tiền công đức, đơn vị tiếp nhận phải mở một tài khoản.
Ở kho bạc nhà nước hoặc ngân hàng thương mại.
Việc ghi chép, kiểm đếm tổng số tiền đã nhận phải được báo cáo định kỳ.
Các khoản tiền tạm thời chưa sử dụng sẽ được gửi vào kho bạc nhà nước hoặc ngân hàng.
Dù vậy, hiện vẫn còn có nơi chưa mở tài khoản theo đúng quy định.
Vì thế chưa theo kịp xu hướng, trong khi hiện nay.
Nhiều người có thói quen chuyển khoản để thực hiện công đức online.
Trước đó, vào tháng 7 năm 2023, sau khi tỉnh Quảng Ninh triển khai thí điểm.
Đã phát hiện những bất thường trong việc tiếp nhận, kiểm đếm tiền công đức.
Tại một số di tích ở Quảng Ninh như Yên Tử, Chùa Ba Vàng.
Sau vụ việc, Bộ Tài chính đã đặt ra những băn khoăn về tính khách quan.
Trong quá trình tự kiểm của các cơ sở tâm linh.
Đến cuối tháng 10 năm 2023, phía Bộ Tài chính đã hướng dẫn các địa phương.
Kiểm tra tiền công đức trên toàn quốc.
Nội dung kiểm tra gồm việc mở tài khoản, mở sổ sách ghi chép số thu.
Chi tiền công đức, tài trợ, nội dung sử dụng tiền công đức và giám sát việc tiếp nhận.
Kiểm đếm, sử dụng tiền công đức, tài trợ tại các di tích và hoạt động lễ hội trong năm 2023.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện là người chỉ đạo việc kiểm tra.
Còn Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh sẽ gửi báo cáo kết quả.
Cho Bộ Tài chính trước ngày 31 tháng 3 năm 2024.
Theo thống kê, hiện cả nước có khoảng 40 di tích lịch sử văn hóa.
Danh lam thắng cảnh phân bố trên khắp các vùng miền đã được kiểm kê.
Lập danh mục theo quy định của Luật Di sản Văn hóa.
Trong số đó, có 8 di sản văn hóa thiên nhiên thế giới được UNESCO công nhận.
28 di tích quốc gia đặc biệt, 3.614 di tích quốc gia, hơn 10 di tích cấp tỉnh.
Bên cạnh đó, cả nước có gần 9.000 lễ hội, gồm lễ hội dân gian truyền thống.
Lễ hội tôn giáo và lễ hội lịch sử.
Vừa qua, các tỉnh, thành trên cả nước đã phải giả soát.
Báo cáo tiền công đức về Bộ Tài chính trước ngày 31 tháng 3.
Thời hạn báo cáo sắp kết thúc, địa phương rốt ráo ra soát việc tiếp nhận.
Quản lý sử dụng tiền công đức.
Việc báo cáo này được kỳ vọng sẽ giúp minh bạch nguồn tiền.
Tăng thêm niềm tin cho người dân.
Kế hoạch kiểm tra tiền công đức của các địa phương nêu rõ.
Đối tượng kiểm tra là di tích lịch sử văn hóa đã có bảng xếp hạng di tích.
Hoặc danh mục kiểm kê di tích theo luật di sản.
Kiểm tra tập trung vào việc tiếp nhận, quản lý, sử dụng tiền công đức.
Tài trợ cho di tích, hoạt động lễ hội và việc mở tài khoản.
Mở sổ sách ghi chép số thu, chi tiền công đức, tài trợ.
Giám sát tiếp việc kiểm đếm, sử dụng tiền công đức.
Theo đó, đối tượng kiểm tra các di tích lịch sử đã được cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền cấp bằng xếp hạng di tích hoặc đưa vào danh mục kiểm kê di tích.
Theo quy định của Luật Di sản Văn hóa.
Như vậy, không phải là tất cả chùa chiền.
Mà chỉ với các chùa đã được công nhận là di tích như các loại và các cấp.
Hoặc các chùa được đưa vào danh mục kiểm kê di tích mới phải thực hiện việc báo cáo này.
Nếu chính quyền địa phương có công văn đề nghị.